Theo thông báo của Bộ Công Thương, trước ảnh hưởng lớn của dịch bệnh COVID-19.
Bộ Công Thương đã chủ động các phương án chỉ đạo các địa phương doanh nghiệp có kế hoạch ứng phó với các tình huống.
Vì vậy, trong thời gian tới, người dân có thể yên tâm rằng hàng hóa phục vụ ra thị trường sẽ không tăng giá và khan hiếm.
Ngay từ thời điểm đầu tháng 3, Bộ Công Thương đã kịp thời triển khai một số hoạt động như.
Yêu cầu các doanh nghiệp phân phối có hệ thống siêu thị trên địa bàn cả nước.
Khẩn trương triển khai phương án tăng cường nguồn cung hàng hóa.
Nhất là các mặt hàng tiêu dùng thiết yếu, bảo đảm đáp ứng đủ nhu cầu của người dân.
Có phương án điều tiết nguồn hàng từ các nhà cung cấp, từ các điểm bán hàng.
Nhằm đáp ứng nhu cầu của người dân trên cả nước.
Có thể khẳng định hiện nay thị trường đang bình ổn, nguồn cung hàng hóa vẫn dồi dào.
Cùng với sự tin tưởng của người dân vào công tác điều hành, kiểm soát dịch bệnh của chính phủ.
Nên không còn tâm lý tích trữ hàng hóa, giá cả các mặt hàng cũng đang ổn định.
Vì vậy, người dân không nên có tâm lý tích trữ hàng hóa trong thời gian tới.